Theo tổng hợp báo cáo của các đơn vị trên địa bàn Đà Nẵng, hơn 4 tháng thực hiện thí điểm phân loại rác tại nguồn.
Tại một số phường và quận huyện đã đạt được một số kết quả bước đầu, tuy nhiên cũng đã bộc lộ một số điểm bất cập tồn tại.
Như phương tiện thu gom rác chưa bố trí đủ ba loại thùng bên trong nên việc bỏ rác tài nguyên lẫn lộn, thời gian thu gom chưa hợp lý.
Theo đó, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức cho người dân về cách thức thực hiện cũng như thời gian, lộ trình thu gom và phản ánh khi có vấn đề phát sinh hạn chế.
Sau một thời gian cần có điều tra xã hội học, thống kê về hiệu quả công tác tuyên truyền.
Thông qua số lượng rác tài nguyên được thu gom, thông qua tỷ lệ người hiểu biết về công tác này.
Cần nghiên cứu, tiếp cận cụ thể các mô hình hay về thực hiện công tác thu gom, phân loại rác tại nguồn để triển khai nhân rộng.
Do đó, việc tham gia hưởng ứng của cộng đồng thu gom, phân loại rác và huy động các doanh nghiệp thu gom tái chế các sản phẩm từ nguồn rác tài nguyên của thành phố là rất cấp thiết.